Với thông điệp "Họa sĩ chung tay đẩy lùi Covid-19", các họa sĩ trên cả nước đã đóng góp những tác phẩm nghệ thuật của mình.
Để tham gia triển lãm và đấu giá trực tuyến tại địa chỉ nhóm Facebook Vietart Exchange.
Nhằm gây quỹ ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Đây là cách mà các họa sĩ thể hiện tinh thần trách nhiệm của mình đối với cộng đồng.
Chương trình triển lãm và đấu giá trực tuyến có sự tham gia của 60 họa sĩ trong cả nước.
Với hơn 100 tác phẩm khai thác nhiều đề tài khác nhau như dịch COVID-19, phong cách thiên nhiên, cuộc sống đô thị trên những chất liệu khác nhau.
Triển lãm và đấu giá trực tuyến không chỉ là cách mà các nghệ sĩ giới thiệu những tác phẩm nghệ thuật của mình tới công chúng trong lúc dịch COVID-19.
Mà 50% số tiền thu được sẽ được các họa sĩ dùng vào việc ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.